Xin kính chào quý vị và các bạn đang theo dõi tin tức 24 giờ mới nhất.
Thưa quý vị, ngày 16 tháng 5, Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch, Tổng thư ký Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đã ký văn bản thông báo ông Thích Minh Tuệ không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa.
Cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Liên quan đến văn bản thông báo này, mới đây Thượng tọa Thích Đức Thiện đã có chia sẻ, lý giải về quan điểm, mục đích của giáo hội.
Theo đó, mục đích phát hành thông báo liên quan tới hiện tượng một công dân Việt Nam Lê Anh Tú, sinh năm 1981 tại Hà Tĩnh.
Sinh sống tại tỉnh Gia Lai, bộ hành xuyên Việt, Thượng tọa Thích Đức Thiện cho biết.
Giáo hội Phật giáo Việt Nam luôn luôn hướng dẫn, cổ vũ, khuyến tấn và tạo mọi điều kiện thuận lợi cho tăng ni Phật tử và mọi người trong xã hội.
Bày tỏ niềm tin.
Thực hành giáo pháp, kính ngưỡng, phục hành lời dạy của Đức Phật, tu tập các môn pháp, pháp môn của đạo Phật theo đúng chính pháp.
Giới luật, Phật chế cũng như phải tuân thủ theo đúng pháp luật của nhà nước.
Giáo hội tôn trọng quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo cũng như quyền bày tỏ niềm tin tín ngưỡng tôn giáo.
Thực hành lễ nghi tín ngưỡng tôn giáo của tất cả mọi người dân.
Đồng thời, giáo hội có trách nhiệm xử lý các tổ chức cá nhân có những phát ngôn, thông tin truyền thông.
Có nội dung xuyên tạc, thiếu chính xác, thiếu khách quan liên quan đến Phật giáo và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Tu tập theo hạnh đầu đà là một trong số các pháp môn mà người tu học Phật Pháp thực hành.
Hiện nay có những tăng ni Giáo hội Phật giáo Việt Nam đang thực hành hạnh đầu đà, tu khổ hạnh tại các chùa.
Cơ sở tự viện theo đúng chánh pháp và các quy định của pháp luật.
Đối với trường hợp bộ hành của ông Lê Anh Tú đã bị các tiktoker, youtuber lợi dụng.
Đẩy hình ảnh câu view và đưa ra nhiều bình luận xúc phạm tới đạo Phật.
Và Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Đây đang là vấn nạn câu view lợi dụng hình ảnh Phật giáo rất cần chấn chỉnh hiện nay.
Do đó giáo hội có thông báo để tránh biến tướng đồng hóa với Phật giáo.
Như một vài trường hợp đáng tiếc, năm chú tiểu, các nhà sư ở Long An tham gia các trò chơi giải trí.
Thách thức danh hài, ca hát, nổi sóng dư luận trong thời gian dài.
Liên quan đến sự việc này, chia sẻ với báo VN Express vào ngày 17 tháng 5 khi dừng chân.
Tại địa phận xã Cẩm Thịnh, huyện Cẩm Xuyên, tỉnh Hà Tĩnh.
Ông Thích Minh Tuệ, tên thật là Lê Minh Tú, 43 tuổi, cho biết quê gốc ở xã Kỳ Tân, huyện Kỳ Anh, tỉnh Hà Tĩnh.
Năm 1994, gia đình chuyển vào tỉnh Gia Lai sinh sống.
Trước đây ông từng có thời gian ngắn tu tập tại một ngôi chùa được đặt pháp danh là Thích Minh Tuệ.
Minh có nghĩa là sáng, tuệ là trí tuệ, ý nghĩa cái tên là con đường soi sáng.
Sau này khi cảm thấy không còn duyên ở chùa, con ra ngoài và vẫn giữ pháp danh này.
Ông Tú cho hay mình không phải là tu sĩ Phật giáo, không tu tập và không là nhân sự của bất cứ ngôi chùa, cơ sở tự viện nào của Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
Những năm qua, ông chỉ nghe lời giảng của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni, tập học tu hạnh đầu đà.
Tu hạnh này có 13 pháp khổ hạnh, trong đó hạnh đầu đà là một trong những pháp môn cao nhất và kinh điển nhất của Phật Pháp.
Người tu hạnh đầu đà chấp nhận những khó khăn trong các vấn đề ăn, mặc, ở, mặc áo vá, khất thực, ngày ăn một.

Không nhận tiền cúng dường, khước từ mọi tiện nghi.
Để theo tu hạnh đầu đà, ông Tú bắt đầu đi bộ tới nhiều tỉnh thành từ năm 2017.
Thời gian đầu đôi lúc ông di chuyển bằng xe khách.
Năm 2020 đến nay, ông Tú luôn bộ hành tuyệt đối, chỉ đôi lúc di chuyển bằng đường thủy thì phải dùng thuyền hoặc đò qua sông.
Đến nay ông đã đặt chân đến gần như khắp mọi miền đất nước, chỉ còn ba tỉnh Tây Ninh, Trà Vinh và Bến Tre là chưa tới.
Bởi những địa phương này không nằm trên trục đường chính.
Phản hồi việc Hội đồng trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định ông Tú không phải là tu sĩ Phật giáo.
Ông Tú nói không liên quan đến văn bản này.
Từ lâu nay, ông chưa từng nhận là tu sĩ và bản thân cũng cảm thấy chưa xứng đáng làm tu sĩ.
Bởi đạo đức của mình chưa đạt đến cảnh giới đó.
Chưa từng nhận mình là tu sĩ, chỉ là một người vô danh tập học theo lời Phật dạy và đầu trần chân đất đi bộ từ Nam ra Bắc.
Từ Bắc vào Nam, Sư Thích Minh Tuệ bỗng một ngày được các YouTuber, TikToker, Facebooker thổi lên.
Thành hiện tượng mạng.
Thích Minh Tuệ được gọi là thầy, là nhà sư trên mạng xã hội.
Tuy nhiên, ông không phải là người tu hành đúng nghĩa.
Điều này đã được Thượng tọa Thích Đức Thiện, Phó Chủ tịch kiêm Tổng Thư ký Hội đồng Trị sự Giáo hội Phật giáo Việt Nam khẳng định vào ngày 16 tháng 5.
Sư Thích Minh Tuệ chính là ông Lê Anh Tú, 43 tuổi, quê gốc ở Hà Tĩnh, thường trú tại huyện Iagrai, tỉnh Gia Lai.
Từng là nhân viên đo đạc địa chính.
Người này cũng không tự nhận mình là thầy, nói rằng ông đang tập học theo lời dạy của Đức Phật.
Thực ra Thích Minh Tuệ cũng không làm điều gì quá dị thường.
Ông chỉ đang tự tu theo cách thức hạnh đầu đà, khổ hạnh.
Rất nhiều nhà tu hành cũng đang thực hành hạnh đầu đà như vậy, mặc áo vá, khất thực, ngày ăn một bữa.
Tối ngủ dưới gốc cây hoặc nơi nhà hoang, nghĩa địa, không nhận tiền cúng dường, khước từ mọi tiện nghi.
Thích Minh Tuệ đã thực hành hạnh đầu đà một thời gian dài trước đây.
Thiếu vắng các youtuber, tiktoker, facebooker.
Nên các chuyến chân trần xuyên Việt của ông trước đây không gây ra sự ồn ào nào.
Lần này chính ông cũng nói rằng bản thân không chủ động lôi kéo sự chú ý của dân chúng.
Khi có người xin đi theo về Hà Giang, ông đáp.
Nếu thấy an lạc, hạnh phúc thì cứ đi, con không mời cũng không xua đuổi ai cả.
Trong giáo pháp của Đức Phật có 8 vạn 4 ngàn pháp môn tu.
Thích Minh Tuệ chọn cách hạnh đầu đà là quyền lựa chọn riêng của ông.
Những người khác chọn pháp tu khác cũng là quyền của họ, không có sự đúng sai hơn kém ở đây.
Để lôi kéo người dùng mạng.
Vì mục đích bán hàng, muốn được chú ý hay do bị chi phối bởi động cơ nào đó.
Một số YouTuber, TikToker, Facebooker đã làm quá lên về Thích Minh Tuệ.
Kích động tính hiếu kỳ của mọi người, nhất là giới trẻ.
Hùa theo đám đông, chạy theo trào lưu, nhiều người đón lõng sư thầy đi bộ.
Rồng rắn đi theo cả một quãng đường dài, xô đẩy, tranh chỗ đứng gần ông để chụp ảnh quay phim.
Cảnh tượng lộn xộn đó gây phản cảm và phản tác dụng đối với mong muốn của chính ông Thích Minh Tuệ.
Không bỏ lỡ cơ hội, những thế lực thù địch đã lợi dụng hiện tượng Thích Minh Tuệ.
Để chống phá chính sách tôn giáo của Đảng và nhà nước trên mạng xã hội.
Mục đích thứ hai của thế lực thù địch là chia rẽ những người theo đạo và người không theo đạo.
Chia rẽ các tôn giáo với nhau, gây mâu thuẫn bên trong từng tôn giáo.
Nhằm làm suy yếu khối đại đoàn kết toàn dân tộc.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, trên mạng xã hội đã xuất hiện những luận điệu gây mâu thuẫn.
Giữa Phật giáo và Công giáo, bài xích Giáo hội Phật giáo Việt Nam.
So sánh thiếu thiện chí giữa nhà sư đi bộ với hàng chục nghìn tăng ni.
Đang hưởng lạc trong chùa to cổng kín, coi khổ hạnh là chánh pháp, là pháp tu duy nhất đúng.
Mục đích thứ ba là cổ súy, anh hùng hóa các hiện tượng mạng xã hội.
Theo hướng đối lập với những giá trị truyền thống.
Trong vụ việc Thích Minh Tuệ, bên cạnh sự nồng nhiệt thái quá của mạng xã hội.
Thì các thế lực chống phá bên ngoài đang ra sức tô vẽ rằng ông này gợi nhớ hình ảnh.
Của Đức Phật năm xưa, rêu rao rằng hiện nay người dân Việt Nam đã bắt đầu thấy.
Cần thiết phải có Đức Phật trong trái tim hay trong ngôi nhà của mình.
Việt Nam thuộc nhóm 12 quốc gia trên thế giới và 6 quốc gia ở khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Có mức độ đa dạng tôn giáo rất cao.
Đạo Phật là tôn giáo lớn nhất, có hơn 14 triệu tín đồ, sở hữu 18.544 ngôi chùa.
Với gần 55.000 tăng ni đang tu hành.
Công giáo xếp thứ hai với hơn 7 triệu tín đồ và 7.771 cơ sở thờ tự.
Đạo Tin Lành và đạo Cao Đài đứng thứ ba và thứ tư về số lượng tín đồ.
Các tôn giáo đều bình đẳng trước pháp luật và người dân được tự do lựa chọn tôn giáo.
Lựa chọn tín ngưỡng hoặc không tín ngưỡng.
Luật pháp Việt Nam bảo vệ quyền tự do tôn giáo nhưng cũng nghiêm khắc xử lý các hành vi lợi dụng tôn giáo.
Điều 24 của Hiến pháp năm 2013 của Việt Nam quy định.
Mọi người có quyền tự do tín ngưỡng, tôn giáo, theo hoặc không theo một tôn giáo nào.
Các tôn giáo bình đẳng trước pháp luật, nhà nước tôn trọng và bảo hộ quyền tự do tín ngưỡng tôn giáo.
Không ai được xâm phạm tự do tín ngưỡng tôn giáo hoặc lợi dụng tín ngưỡng tôn giáo để vi phạm pháp luật.
Còn điều 6 của Luật Tín ngưỡng Tôn giáo năm 2016 quy định.
Các hành vi bị nghiêm cấm: xâm phạm quốc phòng an ninh, chủ quyền quốc gia, trật tự an toàn xã hội, môi trường.
Xâm hại đạo đức xã hội, xâm phạm thân thể, sức khỏe, tính mạng, tài sản, xúc phạm danh dự nhân phẩm của người khác.
Cản trở việc thực hiện quyền và nghĩa vụ công dân, chia rẽ dân tộc, chia rẽ tôn giáo, chia rẽ người theo tín ngưỡng, tôn giáo.
Với người không theo tín ngưỡng tôn giáo, giữa những người theo các tín ngưỡng tôn giáo khác nhau, lợi dụng hoạt động tín ngưỡng tôn giáo để trục lợi.
Những ngày này, đồng bào Phật giáo trên cả nước cũng đang hân hoan đón mừng đại lễ Phật đản hàng năm.
Đây là một trong những minh chứng về việc Đảng, Nhà nước ta luôn đảm bảo đưa ra những quy định của pháp luật.
Về quyền tự do tôn giáo tín ngưỡng vào thực tế đời sống, đáp ứng nhu cầu của nhân dân.
Nhưng điều đó cũng đồng nghĩa những vi phạm pháp luật về tôn giáo tín ngưỡng cũng sẽ phải bị xử lý nghiêm.
Đến đây thời lượng video cũng đã hết. Những thông tin mới nhất sẽ được chúng tôi tiếp tục cập nhật.
Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại trong những video tiếp theo.